Trên địa bàn tỉnh Ninh Bình đã xảy ra một số sự việc mất an toàn.
Ảnh hưởng đến sức khỏe của học sinh tại một số trường học.
Đặc biệt là bậc tiểu học và trung học cơ sở như là tai nạn giao thông, đuối nước, té ngã, ngộ độc thức ăn.
Hiện nay hầu hết các cơ sở giáo dục trên địa bàn tỉnh đã được đầu tư xây dựng cơ sở vật chất.
Trưởng lớp, mua sắm trang thiết bị phục vụ việc dạy và học.
Xây dựng hành lang bảo vệ an toàn trong và ngoài khu vực nhà trường.
Để bảo đảm an toàn cho học sinh, trường tiểu học Ninh Phong, thành phố Ninh Bình.
Chỉ đạo giáo viên thường xuyên lồng ghép các hình thức tuyên truyền thông qua tiết chào cờ.
Buổi sinh hoạt tập thể, sinh hoạt lớp, đồng thời triển khai phong trào xây dựng trường học thân thiện.
Học sinh tích cực, phòng chống giảm tối đa hoặc loại bỏ các nguy cơ gây tai nạn thương tích.
Để học sinh được sống, học tập và vui chơi trong môi trường an toàn.
Năm học vừa rồi, năm học 2018 2019 thì để sau một số những cái vụ tai nạn đuối nước.
Thương tâm thì nhà trường chúng tôi quyết định là mở các lớp dạy bơi gần như là miễn phí cho học sinh.
Đây cũng là một trong những cái thành công mà chúng tôi nghĩ rằng là chúng tôi đang đẩy mạnh.
Việc giáo dục cho học sinh cái an toàn trong cuộc sống và đặc biệt là cái phòng tránh tai nạn đuối nước.
Hàng ngày ở trường cô giáo đã dạy chúng em rất nhiều các kỹ năng sống.
Ví dụ như kỹ năng phòng chống đuối nước, đảm bảo an toàn giao thông.
Và em đã thực hiện tốt.
Chúng tôi cũng chỉ đạo các nhà trường phải nâng cao cái chất lượng giáo dục trong nhà trường nói chung.
Mà cụ thể là chất lượng ở các bài giảng trên lớp.
Nhất là cái môn giáo dục công dân để hình thành ý thức phẩm chất cho các con.
Tổ chức tốt các hoạt động giáo dục ngoài giờ lên lớp.
Xây dựng trường học thân thiện, học sinh tích cực.
Xây dựng cái bộ quy tắc ứng xử an toàn, ứng xử văn minh trong trường học.
Cái trách nhiệm xây dựng trường học an toàn.
Không phải chỉ là trách nhiệm của các thầy cô giáo.
Của các học sinh của nhà trường nữa.
Mà là trách nhiệm chung của cả cộng đồng.
Có rất nhiều nguy cơ dẫn đến tai nạn thương tích ở trẻ em.
Bên cạnh việc trang bị cho trẻ nhỏ những kiến thức.
Kỹ năng cơ bản nhất để tự bảo vệ mình.
Cũng cần nâng cao ý thức chăm sóc, giáo dục và bảo vệ trẻ.
Tạo môi trường an toàn và lành mạnh để trẻ em phát triển toàn diện.
Và hạn chế đến mức thấp nhất việc xảy ra những sự việc đáng tiếc gây tai nạn thương tích cho học sinh.